Do chính tay những người Việt Nam sản xuất đến với thị trường quốc tế quả thực không hề dễ dàng.
Và có lẽ cũng không nhiều người nghĩ tới khả năng ấy đối với những người khuyết tật.
Bởi quan niệm sinh hoạt thường ngày đã khó thì làm sao những sản phẩm họ sản xuất ra tới thị trường thế giới.
Câu chuyện sau đây của chúng tôi sẽ chứng minh điều ngược lại.
Xuất phát từ ý tưởng ban đầu là mong muốn làm sao có thể mang lại công ăn việc làm cho người khuyết tật.
Nhằm giúp những người khuyết tật có được một cuộc sống ổn định và dễ dàng hơn.
Anh Phạm Việt Hoài và những người bạn đã thành lập nên công ty này.
Trước khi thành lập công ty, các anh đều là những người có việc làm ổn định.
Thế nhưng nhìn những người đồng cảnh xung quanh vẫn ngày đêm phải chiến đấu, vật lộn với cuộc sống hàng ngày.
Các anh lại thấy chạnh lòng.
Cuối năm 2013, công ty cổ phần Kim Việt ra đời, cũng như những start up khác.
Giai đoạn 2 năm đầu khởi nghiệp của các anh đầy ắp những khó khăn gian khổ.
Nhiều người chưa tin tưởng vào tay nghề của người khuyết tật.
Quan niệm sinh hoạt thường ngày đã khó thì làm sao họ có thể làm được những sản phẩm tốt.
Có một vài người mua sản phẩm chỉ với tinh thần làm từ thiện.
Sản phẩm làm ra nhiều khi không bán được, vì vậy để giải quyết được số lượng hàng tồn.
Những nhà sáng lập như anh Hoài phải thay phiên nhau mang hàng đi hội chợ bán.
Dần dần lượng người biết đến các sản phẩm của công ty anh ngày càng nhiều.
Và đến nay, không chỉ có mặt tại các thành phố lớn trên cả nước.
Các sản phẩm của công ty anh còn được bạn bè quốc tế biết tới.
Tôi với hai người sáng lập ra Kim Việt thì cùng người khuyết tật vận động.
Chính chúng tôi là những người mà thấu hiểu nhất về những cái hoàn cảnh.
Những cái khó khăn trong cuộc sống của người khuyết tật.
Thị trường nội địa thì tuy là một công ty cũng nhỏ nhỏ.
Và cái người khuyết tật làm ở công ty thì nó cũng không phải là đông lắm.
Nhưng mà cũng rất là tự hào là trên thị trường Việt Nam.
Thì chúng tôi cũng có mặt.
Tất cả những cái thành phố lớn, ví dụ như Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Những cái sân bay của ba thành phố lớn đó chúng tôi cũng đều có hàng bán ở trong đó.
Và khi mà những cái thị trường nó đã trải rộng như thế.
Thì đương nhiên là những cái khách hàng người.
Ngoài người ta cũng đã biết đến những sản phẩm rất là chất lượng và rất là tinh xảo của Kim Việt.
Và cái đấy là những cái tín hiệu tốt để hàng.
Việt Nam có thể đi ra bạn bè quốc tế.
Chia sẻ với chúng tôi, anh Hoài tâm sự.
Mục tiêu của các anh luôn là sản xuất hàng đạt tiêu chuẩn.
Mẫu mã đẹp, chất lượng đảm bảo.
Câu chuyện về các bạn người điếc làm ra sản phẩm.
Chỉ được khách hàng biết đến khi tìm hiểu hoặc mua sản phẩm.
Và câu chuyện đó để người tiêu dùng trân trọng sản phẩm hơn.
Chứ chưa bao giờ và tuyệt đối không bao giờ lấy khiếm khuyết ra để quảng bá, kêu gọi.
Có lẽ bởi vậy.
Chỉ có 24 nhân viên.
Trong đó có tới 18 nhân viên là người khuyết tật ở các dạng như.
Khiếm thính, khuyết tật vận động và thiểu năng trí tuệ.
Nhưng các sản phẩm do công ty anh làm ra.
Cũng có thể xuất khẩu tới các thị trường khó tính như Mỹ, Canada, Úc, Nhật.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn trong xuất khẩu.
Như phải đảm bảo các tiêu chí quy định dành cho hàng xuất khẩu.
Rồi phải bù đắp chi phí vận chuyển do đặc thù sản phẩm cồng kềnh.
Chiếm diện tích, chi phí vận chuyển cao.
Nhưng với sự chân thành và nỗ lực của mình.
Anh cùng các cộng sự tại đây đã nhận được sự tin tưởng của khách hàng.
Sẵn sàng chia sẻ khi cần thiết.
Khó khăn làm sao để mình đưa ra được các cái.
Nghĩa là mình sẽ dùng được một số các cái chất liệu của Việt Nam này.
Chất liệu truyền thống.
Và các cái hình tượng nó cũng mang tính chất Việt.
Như là khách nước ngoài họ sang đây họ rất thích những cái.
Những cái sản phẩm nó có mang cái nét văn hóa của người Việt.
Nên là mình cái khó nhất là mình làm sao mình đưa được.
Cái chất liệu của truyền thống Việt Nam và các cái ngôn ngữ của văn hóa Việt vào.
Để tạo nên sản phẩm.
Sản phẩm của các em ở đây thì toàn những người điếc bù lại.
Khi họ không nghe thấy gì nhưng mà bù lại bàn tay rất khéo léo.
Và sản phẩm mà tôi cũng rất ưng và cũng nhiều khi tôi có thiết kế sản phẩm ra.
Nhưng tôi cũng không nghĩ là các bạn có thể là làm được như vậy.
Khi mà xuất khẩu chúng tôi luôn luôn ưu tiên cái nguyên liệu địa phương.
Làm sao giới thiệu.
Những bạn bè quốc tế, chẳng hạn những cái vải lanh.
Là được làm thủ công như thế nào.
Nhuộm màu sắc tự nhiên.
Có cây hoa lá như thế nào.
Thì thực ra những cái đấy thì bạn bè quốc tế cũng rất là yêu thích những cái sản phẩm đó.
Và đôi khi là cái chuyện mà khắc phục về những cái ví dụ như về vận chuyển.
Thì họ cũng có những cái hỗ trợ để công ty có thể chuyển hàng sang.
có thể nói là
Bên cạnh những sản phẩm thủ công tinh xảo có giá trị sử dụng và giá trị thẩm mỹ cao phục vụ xã hội, những câu chuyện nhân văn và mang đậm giá trị văn hóa Việt như câu chuyện của anh Hoài và các cộng sự đã góp phần không nhỏ đưa các sản phẩm của những người khuyết tật Việt Nam chinh phục cộng đồng trong nước và quốc tế.
Người khuyết tật thường gặp nhiều bất tiện trong cuộc sống bởi những khiếm khuyết về thể chất, nhưng đa số họ có ý chí và nghị lực vươn lên mãnh liệt. Đặc biệt là trong giai đoạn hiện nay, những hình ảnh nhận định về người khuyết tật của cộng đồng xã hội đã thay đổi đáng kể khi ngày càng nhiều người khuyết tật ham học hỏi, không ngừng nâng cao trình độ để đáp ứng yêu cầu công việc cũng như quyết tâm theo đuổi đam mê. Về các sản phẩm của người khuyết tật sản xuất tại Việt Nam thì cá nhân tôi khẳng định là từ nguyên liệu đầu vào cho đến quy
Những sản phẩm thủ công, đặc biệt là do người khuyết tật sản xuất, cái tính cẩn thận, cầu kỳ, tỉ mỉ của họ thì tôi nghĩ là đáp ứng được hết những cái yêu cầu của người nước ngoài. Những người khuyết tật như chúng tôi có thể làm ra sản phẩm và đưa sản phẩm tới tay người tiêu dùng. Được làm việc thế này, chúng tôi rất vui mừng. Trong xã
Cao. Có lẽ bởi vậy mà các sản phẩm này không chỉ thu hút các khách hàng trong nước mà còn hấp dẫn cả những bạn hàng quốc tế.
Chúng tôi có một vài dự án hỗ trợ cho trẻ em khuyết tật và những người khuyết tật, những người khó khăn tại Việt Nam.
Chúng tôi có thể thấy những người khuyết tật Việt Nam rất có tiềm năng và họ có thể làm được nhiều hơn những gì chúng ta có thể tưởng tượng.
Có khoảng gần 2.000 các cái doanh nghiệp là của thương binh và người khuyết tật.
Và có khoảng trên 20 vạn người thương binh và người khuyết tật đang làm việc ở các cái cơ sở này.
Và các cái cơ sở, các cái doanh nghiệp này đã tạo được rất nhiều cái việc làm cho người khuyết tật.
Và trong các cái doanh nghiệp này người ta cũng đã làm ra rất nhiều các cái sản phẩm để phục vụ xã hội.
Và họ có đóng góp cái trách nhiệm của doanh nghiệp đối với ngân sách nhà nước.
Hàng năm thì tôi được biết rằng là các cái doanh nghiệp của thương binh và người khuyết tật là cũng đã đóng góp vào ngân sách nhà nước hàng ngàn tỷ đồng về các cái tiền thuế.
Nên là tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải hỗ trợ họ để họ được học nghề cũng như là được thành lập các cái doanh nghiệp mà tạo việc làm dành riêng cho người khuyết tật trong thời gian tới đây.
Dễ dàng nhận thấy hầu hết những điển hình về doanh nhân.
Chủ cơ sở là người khuyết tật xuất thân từ hoàn cảnh nghèo khó nên thấu hiểu hơn ai hết những thiệt thòi mà người khuyết tật phải vượt qua trong cuộc sống.
Việc ngày càng có nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất hàng nội địa và hàng hóa xuất khẩu đi các nước trên thế giới không chỉ cho thấy trách nhiệm của doanh nghiệp, cơ sở sản xuất của người khuyết tật với nhà nước mà còn cho thấy những nỗ lực của họ khi làm tốt trách nhiệm với xã hội.
Vì vậy, để tạo điều kiện cho các sản phẩm của người khuyết tật làm ra thì các vấn đề về cơ chế.
Chính sách, môi trường đầu tư, vốn, thuế, thị trường lao động, đầu ra cho sản phẩm cần tiếp tục được quan tâm và giải quyết.
Đặc biệt là các quy định liên quan đến người khuyết tật, doanh nghiệp, thuế, tín dụng cần được rà soát, điều chỉnh phù hợp với thực tiễn, đặc biệt là tính đặc thù của người khuyết tật khi tham gia vào môi trường kinh doanh.
Luôn là một trong những trọng tâm của các cơ quan chức năng, ban ngành đối với cộng đồng người khuyết tật Việt Nam.
Thực hiện tốt các vấn đề này cũng đồng nghĩa với việc Việt Nam đã và đang tham gia vào thực hiện tốt Công ước về quyền của người khuyết tật, một công ước mà Việt Nam đang là một trong những thành viên tích cực.
Điều 27, Lao động và việc làm của Công ước về quyền của người khuyết tật được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua ngày 13 tháng 3 năm 2007 thì.
Quốc gia thành viên công nhận quyền lao động của người khuyết tật trên cơ sở bình đẳng với những người khác.
Quyền này bao gồm cả quyền có cơ hội tự kiếm sống bằng hình thức lao động do người lao động chọn hoặc chấp nhận trên thị trường lao động và trong môi trường lao động mở, dễ tiếp cận đối với người khuyết tật.
Quốc gia thành viên bảo vệ và thúc đẩy việc biến quyền làm việc thành hiện thực.
Kể cả cho những người bị khuyết tật trong quá trình lao động, bằng cách tiến hành các bước thích hợp, bao gồm việc thông qua các biện pháp lập pháp nhằm một số mục đích trong đó có.
A. Cấm phân biệt trên cơ sở sự khuyết tật trong mọi vấn đề liên quan đến việc làm, bao gồm điều kiện tuyển dụng, sự thuê mướn và tuyển dụng, tiếp tục được tuyển dụng, thăng tiến nghề nghiệp và điều kiện làm việc an toàn và bảo đảm sức khỏe.
B. Bảo vệ quyền của người khuyết tật được có điều kiện làm việc chính đáng và thuận lợi trên cơ sở bình đẳng với những người khác.
Trong đó có cơ hội bình đẳng và được trả lương ngang nhau cho công việc có giá trị ngang nhau, điều kiện làm việc an toàn và bảo đảm sức khỏe, bao gồm việc được bảo vệ không bị quấy rối hay bị mắng nhiếc.
C. Bảo đảm cho người khuyết tật có thể thực hiện quyền tham gia công đoàn, nghiệp đoàn trên cơ sở bình đẳng với những người khác.
D. Tạo điều kiện cho người khuyết tật tiếp cận các chương trình kỹ thuật và hướng nghiệp chung, các dịch vụ việc làm, đào tạo nghề và đào tạo tiếp tục.
E. Thúc đẩy cơ hội việc làm và thăng tiến nghề nghiệp cho người khuyết tật trên thị trường lao động.
Thúc đẩy hỗ trợ tìm kiếm việc làm, duy trì và quay trở lại làm việc.
Thúc đẩy cơ hội tự làm việc, nhận thầu, phát triển hợp tác xã và khởi nghiệp.
G. Tuyển dụng người khuyết tật trong lĩnh vực công.
H. Thúc đẩy tuyển dụng người khuyết tật trong lĩnh vực tư thông qua các biện pháp và chính sách phù hợp.
Trong đó có thể có các chương trình hành động mang tính chất động viên, khen thưởng và các biện pháp khác.
Y. Bảo đảm tạo điều kiện hợp lý cho người khuyết tật ở nơi làm việc.
C. Tạo điều kiện cho người khuyết tật có kinh nghiệm làm việc trên thị trường lao động mở.
K. Thúc đẩy các chương trình phục hồi nghề nghiệp, giữ gìn nghề nghiệp và quay trở lại làm việc cho người khuyết tật.
Điều 33. Thi hành và giám sát ở cấp quốc gia.
Phù hợp với hệ thống tổ chức của mình, quốc gia thành viên chỉ định một hoặc một số đầu mối thuộc chính phủ.
Chịu trách nhiệm về các vấn đề liên quan đến việc thi hành công ước này và nghiêm túc cân nhắc thành lập.
Hoặc chỉ định một cơ chế điều phối thuộc chính phủ để tạo thuận lợi cho các hành động liên quan với nhau trong các lĩnh vực khác nhau và.
Cấp độ khác nhau. 2. Phù hợp với hệ thống pháp lý và quản lý của mình, quốc gia thành viên duy trì.
Củng cố và chỉ định hoặc thành lập ở quốc gia thành viên một khuôn khổ.
Trong đó có một hoặc một số cơ chế độc lập nếu thích hợp để thúc đẩy, bảo vệ và giám sát việc thi hành công ước này.
Trong khi chỉ định hoặc thành lập cơ chế như vậy.
Các quốc gia thành viên phải cân nhắc các nguyên tắc về địa vị và chức năng của các thể chế quốc gia.
Về bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Nhân dân, đặc biệt là người khuyết tật và các tổ chức đại diện của họ phải được hỏi ý kiến và tham gia đầy đủ vào quá trình giám sát.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm.
ba nhân dân đặc biệt là người khuyết tật và các tổ chức đại diện của họ phải được hỏi ý kiến và tham gia đầy đủ vào quá trình giám sát
Trong những chương trình lần sau.
trong những chương trình lần sau